Thưa quý vị và các đồng chí, chiều ngày 23 tháng 3 năm 2020, vùng quê Yên Bình thuộc khu phố 4, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã rúng động bởi vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến Thượng tọa trụ trì chùa Quảng Ân Cũ và một người làm công quả tử vong, một Phật tử bị thương nặng ngay tại ngôi chùa Thanh Tịnh. Ai là kẻ đã ra
Sát hại ba nạn nhân trong đêm tối, động cơ gây án là gì? Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin kể về quá trình dày công khám phá vụ án của Công an tỉnh Bình Thuận và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an. Dạ con nghe thầy. Rồi sao? Vụ gì, vụ gì, ai đánh ai? Chị bình tĩnh chị nói là em nghe.
Tượng Phật bằng đồng. Ngày thường có hai nhà sư trong chùa và khoảng 10 người đến làm công quả, sinh hoạt tôn giáo. Ngay sau khi xảy ra vụ án, hàng trăm người dân hiếu kỳ đã kéo đến theo dõi.
Khiến lực lượng chức năng phải huy động lực lượng bảo vệ hiện trường, giữ nguyên các dấu vết.
Cơ quan điều tra nhanh chóng xác định danh tính hai nạn nhân tử vong là Thượng tọa Thích Nguyên Lộc.
Sinh năm 1963, tên thật là Tạ Văn Sửu, trụ trì chùa Quảng Ân.
Và cô gái tên Nguyễn Bảo Yến, sinh năm 2001, đang làm công quả tại chùa.
Người bị thương nặng là Phật tử Nguyễn Thị Phượng, sinh năm 1977, là mẹ của nạn nhân Yến.
Hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Nơi kẻ thù ác gây án là phòng làm việc của trụ trì chùa.
Rộng khoảng 30 m hai, phía sau có lối ra các công trình phụ, có một lối vào duy nhất.
Thi thể thầy Lộc nằm trên võng, cạnh đó là nạn nhân Yến và bà Phượng.
Cả ba nạn nhân vị trí nằm cách nhau không xa trong một không gian hẹp.
Ngày thường chùa Quảng Ân là nơi lui tới tĩnh tâm của hàng chục Phật tử và người dân trong khu vực.
Đến làm công quả, tìm cảnh yên bình nơi cửa Phật.
Từ trước đến giờ vùng quê của chúng tôi là chưa bao giờ xảy ra vụ án nghiêm trọng như thế này hết.
Vụ án này một vụ giết người rất là dã man.
Chỗ này á là hồi xưa giờ rồi, yên tĩnh lắm.
Không có gì mà xảy ra cái vụ gì mà án mạng hết trơn.
Xác định được tính chất phức tạp của vụ án, nạn nhân là sư trụ trì chùa.
Cái chết của ông Sửu đã gây hoang mang trong giới Phật tử và người dân địa phương.
Đòi hỏi lực lượng công an phải sớm điều tra khám phá, trả lời cho dư luận.
Tôi cũng đã trực tiếp quan sát hiện trường bên ngoài.
Sau đó thì có mặt các lực lượng rồi tiến hành khám nghiệm.
Khi nhận được tin báo, người dân, người thân, người quen, người ta đã vào để cấp cứu nạn nhân.
Vì hiện trường báo là có ba người.
Hai người chết nhưng mà đúng là có một người ở trạng thái trọng thương.
Cộng đưa đi cấp cứu cho nên là hiện trường cũng có phần xáo trộn.
Qua khám nghiệm bước đầu, các nạn nhân bị tấn công bằng vật, nhiều nhát vào đầu gây chấn thương sọ não, mất nhiều máu dẫn đến tử vong.
Xung quanh có hiện tượng giằng co, đồ đạc bị xáo trộn nên lực lượng công an khám nghiệm từng dấu vết trên người các nạn nhân và các lối ra vào của cửa chính và cửa phụ để rà soát, nhận diện quá trình gây án của kẻ thủ ác cũng như hướng tẩu thoát của đối tượng.
Tại căn phòng phía sau nơi nạn nhân bị thương là bà Nguyễn Thị Phượng và con gái ở lại mỗi khi đến làm công quả.
Các cán bộ kỹ thuật nghiệp vụ tỉ mỉ lần tìm từng dấu vết cho dù nhỏ nhất.
Tổ công tác đặc biệt và các cái phương tiện chuyên dụng cùng các nguồn sáng khẩn trương đến hiện trường.
Tại hiện trường nắm tình hình, thực hiện cái mệnh lệnh của đồng chí giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng lực lượng.
Lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh bắt tay vào công tác khám nghiệm hiện trường thận trọng, tỉ mỉ, khoa học, khách quan.
Và đã ghi nhận, phát hiện được nhiều dấu vết vật chứng tại hiện trường, đặc biệt là những dấu vết có giá trị truy nguyên cao.
Mặc dù công tác bảo vệ hiện trường của công an thị trấn, công an huyện Hàm Tân rất tốt, nhưng cả ba nạn nhân tử vong.
Và bị thương đều mất nhiều máu và không loại trừ khả năng.

Do việc giám định lấy mẫu máu cũng gặp khó khăn, các dấu vết trải dài và rộng.
Nên cơ quan điều tra phải mất nhiều thời gian để khám nghiệm hiện trường.
Sau bước khám nghiệm ban đầu, hai cái xác của nạn nhân được đưa ra ngoài.
Để tiến hành khám nghiệm, phát hiện các dấu vết thương tích và xác định nguyên nhân chết.
Đồng thời, công tác tiến hành thu mẫu sinh học, thu mẫu tóc, máu.
Và thu mẫu dấu vân tay, vân chân của hai nạn nhân để tiến hành so sánh.
Và cán bộ kỹ thuật hình sự tiếp tục tiến hành thu mẫu của 17 người.
Có liên quan ra vào hiện trường.
Để tiến hành sơ bộ giám định so sánh. Không chỉ tập trung vào.

Gian nhà phía sau, chúng tôi cũng ghi nhận những hai dấu chân lạ. Đấy, ở phía sau nơi mẹ con của chị Phượng ở đấy, nằm ngủ đấy. Thì chúng tôi cho rằng đây là những dấu chân của hung thủ gây án. Những người trong diện tình nghi liên quan đến vụ án có mặt hoặc vắng mặt tại địa bàn cũng được xác minh kỹ thời điểm xảy ra vụ án đang ở đâu, làm gì, có khớp với lời khai hay không.
Toàn bộ lực lượng tham gia chuyên án phải tỏa đi nhiều nơi ngay trong đêm.
Để xác minh do tìm từng dấu vết hoặc tài sản mà các nạn nhân đã bị mất.
Chúng tôi ngày đêm phối hợp với lực lượng từ công an tỉnh, công an huyện và công an xã thị trấn.
Tiến hành rà soát khoanh vùng không những cái thị xã Tân Nghĩa.
Mà còn những cái vùng, những cái xã lân cận và những cái đối tượng lưu động trên địa bàn.
Chúng tôi đều phải là kiểm danh, kiểm diện, rà soát, sàng lọc.
Ngoài các mũi trinh sát có nhiệm vụ tập trung xác minh những người có lai lịch bất minh.
Thì lực lượng kỹ thuật hình sự của Bộ Công an và Công an tỉnh làm xuyên đêm.
Để giám định toàn bộ mẫu vật thu được tại hiện trường.
Như mẫu tóc, mẫu máu, dấu vân tay, dấu vân chân.
Để đối chiếu với kết quả giám định pháp y.
Tuy nhiên, chưa có bất kỳ một manh mối cụ thể nào xác định đối tượng gây án.
Đối với các mẫu vật và các dấu vết hiện trường rất là quan trọng.
Lãnh đạo phòng PC09 thấy cần phải khai thác triệt để.
Và phân công các đồng chí là giám định viên.
Trực tiếp nghiên cứu các cái dấu vết mẫu vật.
Và tiến hành giám định thanh loại.
Đối với 17 dấu vết đường vân.
Dấu vết mẫu so sánh thu tại hiện trường.
Thu của những người có liên quan và của hai nạn nhân.
So sánh với 2-3 dấu vết đường vân chân thu tại hiện trường.
Và các cái dấu vết công cụ.
Dấu vết máu, dấu tóc.
Cũng được nghiên cứu khai thác đánh giá.
Về cơ chế.
Điều kiện hình thành dấu vết.
Để có cái tính toán.
Tiến hành giám định phục vụ công tác điều tra.
Giờ sau khi vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Hành tung về kẻ thù ác vẫn chưa được làm rõ.
Trong khi các chiến sĩ đang miệt mài ngày đêm.
Sâu chuỗi những thông tin nhỏ nhoi có được.
Và tiếp tục tiến hành trinh sát xác minh.
Trinh sát kỹ thuật để truy tìm đối tượng.
Thì từ kết quả công tác phát động phong trào quần chúng.
Một số người dân, Phật tử đã đến trình báo.
Phát hiện một thanh niên có nhiều dấu hiệu khả nghi.
Đã vào chùa Quảng Ngân để gặp các sư trong ngày.
Trước khi xảy ra vụ án.
Tuy nhiên do thời điểm này dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đa số người dân khi ra đường đều đeo khẩu trang.
Nên việc xác minh thanh niên trên là ai?
Ở đâu, có liên quan gì đến vụ án hay không.
Là một dấu hỏi lớn đối với thành viên ban chuyên án.
Trong khi đó, nạn nhân thứ ba hiện đang nguy kịch.
Xong việc lấy lời khai, nhận dạng hung thủ được tranh thủ thực hiện.
Khi nạn nhân tỉnh.
Chiều 23 là chúng ta phát hiện nạn nhân chết.
Nhưng đêm 23 đến 24.
Chúng tôi khoanh vùng trong số hàng chục đối tượng đấy.
Thì nổi lên là một đối tượng có bất minh về thời gian.
Có thời gian đến ngôi chùa.
Và hiện nay không có mặt địa phương.
Xong chứng cứ về đối tượng này thì chưa có cái chứng cứ nào về đối tượng cả.
Nhưng cần phải tập trung xác minh làm rõ về đối tượng này.
Để tiếp tục đưa vào diện nghi vấn hay giải nghi.
Đấy là một cái điều cần thiết và cấp bách nhất cho lực lượng.
Từ thông tin ba chiếc điện thoại của nạn nhân bị mất.
Trinh sát tiếp tục rà soát những kẻ có tiền án trộm cắp trên địa bàn.
Đồng thời kiểm tra các tiệm cầm đồ trên địa bàn để lần theo dấu vết của các nghi can.
Từ nhận dạng về dáng người, kiểu tóc mà thành viên ban chuyên án có được.
Do người dân trên địa bàn xã Tân Nghĩa cho trinh sát biết về một thanh niên tên Tâm.
Đã vắng mặt tại địa phương một cách bất thường.
Tâm là Phật tử, nhưng khi sư Lộc chết thì Tâm không đến viếng.
Đây là một trong những manh mối để ban chuyên án có cơ sở tập trung xác minh danh tính của người này.
Theo hồ sơ quản lý cư trú, tên đầy đủ của Tâm là Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1989, ngụ tại khu phố 5.
tâm là tên đầy đủ của nguyễn thanh tâm sinh năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu

nhà của tâm cách chùa quảng ngân chưa đầy một km

tuy nhiên thời gian gần đây tâm thường về nhà chăm sóc vườn thạnh lòng